Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành việc hỗ trợ hộ nghèo bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Trên 240.000 trường hợp đã được nhận hỗ trợ theo gói hỗ trợ an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ với mức 500.000 đồng một người một tháng.
Cho gần 32.500 người có công với cách mạng.
Và hơn 124.000 người thuộc diện bảo trợ xã hội đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Riêng hộ nghèo, cận nghèo, toàn bộ hơn 103.000 người đã nhận được hỗ trợ với số tiền hơn 77,6 tỷ đồng.
Hiện tp hcm tiếp tục triển khai gói hỗ trợ cho các nhóm đối tượng còn lại.
Như người bán vé số dạo, lao động tự do, lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Hợp đồng làm việc nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Giáo viên, nhân viên trong cơ sở mầm non ngoài công lập, nhóm trẻ bị nghỉ việc không hưởng lương.
Hộ kinh doanh có doanh thu dưới 100 triệu đồng một năm.
Phải tạm ngừng hoạt động trong tháng 4.